Ngành thống kê cần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác thống kê để phục vụ kịp thời công tác chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các cấp, các ngành.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị triển khai kế hoạch công tác và tập huấn phương án điều tra doanh nghiệp năm 2020 của ngành thống kê được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Thủ tướng nêu rõ thành tựu phát triển đất nước trong năm 2019 có sự đóng góp của ngành thống kê, trong đó tăng trưởng kinh tế vượt kế hoạch, quy mô nền kinh tế đạt 262 tỷ đô la Mỹ.
Trước kia, nhiều người hay nghĩ tăng trưởng chủ yếu do vốn tín dụng, nhưng theo số liệu thống kê mới công bố thì tăng trưởng tín dụng năm 2019 hơn 13%.
Trong khi đó thì tổng vốn đầu tư phát triển toàn xã hội chiếm 33 đến 34% GDP. Đây là điều quan trọng trong khi sức dân được huy động.

thủ tướng nêu rõ thành tiệu phát triển đất nước trong năm hai nghìn mười chín có sự đóng góp của ngành thống kê trong đó tăng trưởng tín dụng nhưng theo số liệu thống kê mới công bố thì tăng trưởng tín dụng

Thủ tướng yêu cầu phải đổi mới hơn nữa phương pháp, chế độ thống kê theo tiêu chuẩn quốc tế phù hợp với thực tiễn Việt Nam, trong đó tiếp tục ứng dụng công nghệ thông tin, tập trung nghiên cứu phương pháp thống kê mới, hiện đại nhằm giảm thiểu vùng trống thông tin, nhất là những thông tin rất quan trọng như năng suất, chất lượng, hiệu quả của nền kinh tế, các khu vực kinh tế chưa được quan sát, các chỉ tiêu giám sát, đánh giá quá trình cơ cấu nền kinh tế, đổi mới mô hình tăng trưởng.